Cô giáo bạo hành nhét thức ăn vào miệng trẻ, mong muốn bồi thường nhưng chưa được chấp thuận.
Ông Trần Quý Thanh bị đề nghị từ 9 đến 10 năm tù.
Thành phố Hồ Chí Minh đánh sập đường dây tín dụng đen, cho vay gần 4.000 tỷ đồng, thu lợi hơn 600 tỷ đồng.
Xe tải tông trúng xe Camry, 5 người thương vong.
Nguyên nhân sập cầu treo ở huyện miền núi Nghệ An.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những thông tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc một cô giáo mầm non ở thành phố Hồ Chí Minh cho trẻ ăn một cách mạnh bạo.
Theo đề nghị của Phòng Giáo dục và Đào tạo tp Thủ Đức, Ủy ban Nhân dân phường Linh Đông đã đình chỉ hoạt động của lớp mẫu giáo Tí Bò từ ngày 25 tháng 4.
Sau khi sự việc xảy ra, cô giáo này đã gặp gỡ và mong muốn bồi thường cho trẻ và gia đình nhưng chưa được đồng thuận.
Chiều 24 tháng 4, Ủy ban Nhân dân phường Linh Đông vừa có báo cáo về sự việc trẻ bị đối xử tệ bạc tại lớp mẫu giáo Tí Bo, địa chỉ 149 đường Linh Đông, phường Linh Đông.
Ubnd phường đã làm việc với bà LTBN là chủ lớp mẫu giáo này.
Theo trình bày của người này, trẻ là bé NTC sinh năm 2019 và bé TMH sinh năm 2018.
Vì bé C không chịu ăn, khóc, bịt.
Nên bà N ép cháu ăn quýt, làm bé hoảng sợ khóc nhiều.
Còn bé Hát nghịch làm hỏng đồ chơi nên bà N dùng viên gạch nhựa màu đỏ là đồ chơi trong lớp tác động vào cháu bé, khiến bé hoảng sợ khóc nhiều.
Sau khi sự việc xảy ra, bà N đã gặp gỡ và mong muốn bồi thường cho trẻ và gia đình nhưng chưa được đồng thuận.
Sau đó sự việc được phát tán lên mạng xã hội.
Làm việc với cơ quan chức năng, bà N thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Ubnd phường chỉ đạo công an phường tiếp tục xác minh thông tin, tham mưu xử lý theo quy định đối với việc làm của bà N.
Theo đề nghị của Phòng Giáo dục và Đào tạo tp Thủ Đức, Ủy ban nhân dân phường Linh Đông đã đình chỉ hoạt động của lớp mẫu giáo Tí Bo từ ngày 25 tháng 4.
Song song đó, Ủy ban nhân dân phường yêu cầu bà N đảm bảo đầy đủ chế độ cho giáo viên, nhân viên và trách nhiệm dân sự đối với các phụ huynh, trẻ đang học tại đây.
Đại diện Ủy ban nhân dân phường đã trao đổi với 22 phụ huynh của bé học tại nhóm trẻ này.
Hướng dẫn họ tạm thời gửi trẻ tại các cơ sở lân cận khác.
Chiều ngày 24 tháng 4, phiên xét xử đối với bị cáo Trần Quý Thanh và hai con gái Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích kết thúc xét hỏi.
Bước sang phần tranh luận, trước khi tranh luận, đại diện Viện Kiểm sát trình bày quan điểm về vụ án.
Xét thấy bị cáo Trần Quý Thanh có nhiều đóng góp như tạo công ăn việc làm cho nhiều lao động trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Nên Viện Kiểm sát đề nghị tuyên phạt bị cáo từ 9 đến 10 năm tù, thấp hơn so với khung hình phạt.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, các bị cáo Trần Quý Thanh, Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích giữ vai trò quản lý điều hành trong công ty, có kinh nghiệm trong kinh doanh.
Nhưng để che giấu việc cho vay tài sản đã thực hiện hợp đồng chuyển nhượng dự án cổ phần.
Các bị hại trong vụ án, bị cáo Trần Quý Thanh là người trực tiếp làm việc, trao đổi với người vay tiền rồi thông báo cho hai con Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích biết để thực hiện.
Nên phải chịu trách nhiệm chính trong việc chiếm đoạt tài sản trị giá 1.048 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát cũng ghi nhận nhiều tình tiết giảm nhẹ cho bị cáo Thanh và hai con gái, như thành khẩn khai báo, tạo nhiều công ăn việc làm cho người lao động, đóng góp cho kinh tế địa phương, cho công tác phòng chống dịch COVID-19, có nhiều bằng khen.
Tuy nhiên, việc bị cáo phạm tội từ hai lần trở lên được xem là tình tiết tăng nặng với bị cáo.
Từ các lẽ trên, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Quý Thanh từ 9 đến 10 năm tù, Trần Uyên Phương từ 5 đến 6 năm tù và bị cáo Trần Ngọc Bích từ 4 đến 5 năm tù.
Theo cáo buộc, từ năm 2019 đến năm 2020, thông qua một số người môi giới, ông Trần Quý Thanh và hai con gái cho một số doanh nghiệp cá nhân vay tiền.
Bị cáo Thanh buộc phía vay tiền phải làm hợp đồng chuyển nhượng dự án, cổ phần trong dự án, bất động sản có giá trị thấp hơn nhiều lần so với giá trị thực tế của tài sản.
Tiếp đó, cha con bị cáo sẽ ký các cam kết bán lại tiền lãi vay hợp thức bằng biên nhận tiền đặt cọc mua lại dự án, bất động sản, hứa hẹn khi thanh toán đầy đủ tiền gốc lãi sẽ trả lại tài sản.
Theo chỉ đạo của ông Thanh, hai con gái là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích đứng tên nhận chuyển nhượng tài sản.
Tuy nhiên sau đó cha con ông Thanh làm các thủ tục sang tên để nắm quyền kiểm soát tài sản của người vay.
Khi bên vay thực hiện đầy đủ nghĩa vụ trả nợ gốc, tiền lãi theo thỏa thuận thì cha con ông Thanh buộc chủ tài sản phải trả thêm tiền phạt.
Đến khi nạn nhân chuẩn bị đủ tiền theo yêu cầu, cha con ông Thanh vẫn không trả lại tài sản như đã hứa.
Chuyển sang những thông tin tiếp theo, mới đây thông tin từ Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa triệt phá đường dây cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự quy mô rất lớn.
Thủ đoạn hoạt động của đường dây này rất tinh vi nhằm né tội, thu lợi bất chính số tiền đặc biệt lớn.
Theo kết quả điều tra ban đầu, qua công tác nghiệp vụ và tin báo tố giác tội phạm, Công an quận 4 phát hiện vụ việc cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Hoạt động có tổ chức quy mô rất lớn, núp bóng dịch vụ cầm đồ, tư vấn tài chính.
Ban giám đốc công an thành phố đã chỉ đạo công an quận 4 xác lập chuyên án để tập trung lực lượng, biện pháp xác minh, điều tra, xác định toàn bộ đối tượng, thủ đoạn hoạt động.
Kiên trì đeo bám, đồng thời triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 4 xác định hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Xảy ra tại công ty TM24H và công ty ATM Online thông qua trang web cho vay tiêu dùng trực tuyến trái pháp luật.
Cả hai công ty trên đều hoạt động dưới sự điều hành của Đỗ Minh Hải, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú phường 22 quận Bình Thạnh.
Cùng hoạt động tại địa chỉ 261 263 Phan Xích Long, phường 2, quận Phú Nhuận.
Để quản lý và điều hành, Đỗ Minh Hải thuê Trần Đình Triển, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú, phường 1, quận Phú Nhuận.
Giám đốc đại diện pháp luật công ty TM24H. Verevkin Vladimir, quốc tịch Nga, sinh năm 1990.
Nơi ở hiện nay, phường Thảo Điền, thành phố Thủ Đức.
Giám đốc vùng tại Việt Nam, Nguyễn Thị Thúy Diễm, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Giám đốc khối vận hành.
Đỗ Thị Minh Hiếu sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Trưởng nhóm tư vấn thẩm định vay.
Hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự do Đỗ Minh Hải cầm đầu và đồng bọn thực hiện.
Có quy mô lớn, hoạt động có tổ chức chặt chẽ, phân chia nhiệm vụ cụ thể cho từng giám đốc, trưởng phòng, trưởng bộ phận, trưởng nhóm và nhân viên theo từng công đoạn.
Từ tuyển dụng, đào tạo nhân sự, thu chi tài chính, marketing, chăm sóc khách hàng, nhắc nhở trước hạn, thu nợ quá hạn.
Để thực hiện và che giấu tội phạm, các đối tượng hoạt động núp bóng doanh nghiệp tư vấn tài chính, dịch vụ cầm đồ, sử dụng công nghệ cao để thực hiện hoạt động cho vay trực tuyến.
Lưu trữ hồ sơ khách hàng trên mạng internet.
Không hoạt động tại địa chỉ đăng ký kinh doanh.
Lập các hợp đồng cho vay cầm cố.
Hợp đồng tư vấn.
Hợp đồng cầm cố tài sản.
Với nội dung thuê lại tài sản cầm cố không có thật nhằm chia nhỏ lãi suất thành lãi suất cơ bản nhỏ hơn 20% một năm.
Phí dịch vụ tư vấn, phí dịch vụ, phí nền tảng, phí cầm cố tài sản hơn 80% một năm.
Qua đó đánh tráo khái niệm, trốn tránh sự phát hiện, xử lý của cơ quan pháp luật trong thời gian dài.
Thống kê bước đầu, tổng số tiền giải ngân của đường dây này là gần 4 tỷ đồng.
Tổng số tiền thu về là hơn 4.600 tỷ đồng trên tổng 738.933 lượt vay.
Đây là nhóm tội phạm có tổ chức do người nước ngoài câu kết với các đối tượng người Việt Nam, hoạt động xuyên quốc gia, thu lợi bất chính số tiền đặc biệt lớn.
Ngày 26 tháng 3 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 4 đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đỗ Minh Hải, Trần Đình Triển, Vadepkin Vladimir, Nguyễn Thị Thúy Diễm và Đỗ Thị Minh Hiếu.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 4 đang củng cố chứng cứ, mở rộng điều tra, xác định, làm rõ vai trò của tất cả các đối tượng có liên quan, xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Mới đây tại Hà Tĩnh, một chiếc ô tô Toyota Camry va chạm với xe tải ở ngã tư, bị đẩy đi hàng chục mét khiến 5 người trên xe gặp nạn, trong đó một người tử vong, 4 người bị thương.
Khoảng 6 giờ sáng ngày 24 tháng 4, tại ngã tư giao giữa quốc lộ 15B với đường tỉnh 547, ngã tư đèn tín hiệu xã Hộ Độ, huyện Lộc Hà, Hà Tĩnh, đã xảy ra vụ va chạm giữa ô tô tải và xe 5 chỗ Toyota Camry.
Thời điểm trên, anh Nguyễn Viết Kỳ, sinh năm 1989, chú tỉnh Quảng Trị.
Xe tải mang biển kiểm soát 60H 096XX chạy trên quốc lộ 15B hướng Nam Bắc.
Khi đi đến ngã tư ở xã Hộ Độ, huyện Lộc Hà, xe tải do anh Kỳ điều khiển tông trúng ngang thân ô tô Toyota Camry mang biển kiểm soát 38A 037XX do ông Phan Thanh Minh, sinh năm 1958, thường trú tại thành phố Hà Tĩnh điều khiển.
Lúc này trên ô tô con chở theo 4 người chạy trên tỉnh lộ 547 theo hướng Tây Đông, đi từ thành phố Hà Tĩnh xuống huyện Lộc Hà.
Ô tô Camry bị đẩy đi hàng chục mét rồi dừng lại ở mép đường.
Vụ tai nạn khiến bà Nguyễn Thị Tê, 64 tuổi, trú thành phố Hà Tĩnh, ngồi ghế sau ô tô con tử vong.
Bốn người còn lại trên xe Camry bị thương được đưa tới bệnh viện để điều trị.
Tài xế xe tải bị chảy sức nhẹ choáng váng.
Tại hiện trường, ô tô 5 chỗ biến dạng phần thân bên phải, kính vỡ.
Xe tải hư hỏng nặng phần đầu.
Mảnh vỡ của hai xe bung ra, nhiều vệt dầu loang lổ trên đường.
Nhận được tin báo, công an huyện Lộc Hà đã cử cán bộ phân luồng giao thông điều tra vụ việc.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi.
Sáng 24 tháng 4, đội cảnh sát hình sự công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam cho biết.
Đã phối hợp điều tra làm rõ nhóm 12 thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe mô tô tốc độ cao.
Lạng lách đánh võng, gây dối trật tự công cộng trên địa bàn.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 21 tháng 4, một nhóm đối tượng sử dụng xe mô tô không biển kiểm soát.
Mang theo nhiều hung khí gồm tuyếp sắt và vỏ chai bia, không đội mũ bảo hiểm, đi với tốc độ cao.
Lạng lách, đánh võng, rú còi, rượt đuổi, đánh, ném nhau trên tuyến đường thuộc địa bàn thôn Tịnh Đại.
xã Đại Cương, huyện Kim Bảng, gây mất an ninh trật tự, nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Sau khoảng 3 giờ, lực lượng công an huyện Kim Bảng đã xác minh điều tra làm rõ, triệu tập làm việc 12 thanh thiếu niên.
độ tuổi từ 15 đến 18 ở trên địa bàn huyện và thu giữ 5 xe mô tô, 3 tuyếp sắt.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn cá nhân với một nhóm thanh niên khác.
Nên Nguyễn Anh Đông sinh năm 2009, trú tại xã Nhật Tự, huyện Kim Bảng cầm đầu.
lôi kéo 11 đối tượng khác điều khiển xe mô tô, mang theo hung khí tìm nhóm thanh niên kia nhằm mục đích trả thù.
Sáng ngày 24 tháng 4, người dân địa phương phát hiện một nam thanh niên rơi từ tầng cao của một khách sạn.
Ở đường Hoàng Diệu, thành phố Nha Trang, xuống khu đất bên cạnh khách sạn và đã tử vong.
Nam du khách được xác định là Bùi Anh S, sinh năm 1982, trú ở tỉnh Hà Tĩnh.
Đến thành phố Nha Trang thuê phòng lưu trú tại khách sạn trên.
Nhận được tin báo, công an phường Vĩnh Nguyên tiến hành kiểm tra.
Nhiều khả năng nam thanh niên này đã rơi từ tầng cao xuống khu vực nhà dân ở kế bên.
Vào khoảng hơn 23 giờ đêm 23 tháng 4.
Vì thời điểm đó có người nghe tiếng động bất thường.
Cùng với việc khám nghiệm hiện trường và tử thi, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang.
Đã trích xuất camera ở khách sạn và trong khu vực, đồng thời thu thập các thông tin liên quan.
Để tiến hành điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Mới đây, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại khu vực quanh Hồ Tây.
Tổ công tác công an phường Yên Phụ, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Phát hiện một người phụ nữ đang chới với dưới hồ cách bờ khoảng 100 mét.
Không ngại nguy hiểm, tổ công tác công an phường Yên Phụ đã nhanh chóng lao xuống hồ cứu vớt.
Đưa người phụ nữ vào bờ, tiến hành sơ cấp cứu cho nạn nhân.
Sau đó các anh đưa người phụ nữ về trụ sở công an phường Yên Phụ.
Phối hợp với cán bộ y tế phường kiểm tra tình trạng sức khỏe cho nạn nhân.
Sau khi được cấp cứu và chăm sóc, người phụ nữ đã dần hồi phục và bước đầu ổn định tinh thần.
Được biết người phụ nữ nhảy hồ là chị DTP, sinh năm 1976, trú tại quận Đống Đa, Hà Nội.
Do mâu thuẫn trong cuộc sống gia đình, tinh thần không ổn định.
Nên chị P đã nhảy xuống Hồ Tây tự chấm dứt cuộc sống.
Sáng ngày 24 tháng 4, tàu kéo LA 06695 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Minh Linh.
Kéo theo xà lan LA 68883 đang hành trình từ cảng Kỳ Hà, tỉnh Quảng Nam đi đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Thì xảy ra sự cố khiến tàu kéo bị chìm và xà lan lật.
Vị trí tàu kéo phát tín hiệu cuối cùng cách đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Khoảng 3 hải lý.
Theo thông tin từ các cơ quan chức năng, tàu này xuất phát từ cảng Kỳ Hà, tỉnh Quảng Nam.
Trên tàu có 5 thuyền viên.
Nhận thông tin, Cảng vụ Hàng hải Quảng Ngãi phối hợp với các đơn vị chức năng như.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam, đồn biên phòng Lý Sơn tập trung tìm kiếm cứu nạn thuyền viên.
Các lực lượng đã điều động nhiều tàu công vụ ra hiện trường vụ tai nạn.
Đồng thời huy động thêm các tàu cá của ngư dân.
Tàu hoạt động tuyến Sa Kỳ Lý Sơn phối hợp tìm kiếm.
Đến thời điểm này, các cơ quan chức năng đã vớt được 3 thuyền viên tử vong và tiếp tục tìm kiếm người mất tích.
Mới đây, cơ quan chức năng đã có báo cáo cụ thể về nguyên nhân dẫn đến sập cầu Kẻ Nính.
Cầu bắc qua sông Hiếu ở xã Châu Hạnh, huyện Quỳ Châu, Nghệ An xảy ra vào ngày 6 tháng 3.
Vụ việc đang ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của người dân nơi đây.
Theo báo cáo, nguyên nhân sập cầu được xác định là do đất nền đường đầu cầu phạm vi dưới thanh neo.
Bị sụt lún, làm thanh neo phía hạ lưu mố neo M2 bị chuyển vị, gãy sập.
Làm dây cáp chủ kéo đỉnh trụ tháp phía hạ lưu mố M2 chuyển vị theo phương ngang.
Gây mất ổn định trụ tháp, làm sập toàn bộ nhịp treo của cầu.
Trước đó, sự cố sập cầu Kẻ Nính xảy ra vào lúc 12 h 20 phút ngày 6 tháng 3 năm 2024.
Tại hiện trường, cầu bị đổ sập hoàn toàn, dây văng, khung thép và các tấm bê tông.
Nằm trên bãi bồi và một phần dưới sông. Rất may sự cố không gây thiệt hại về người.
Cầu treo Kẻ Nính được đưa vào sử dụng từ năm 2014 để thay thế bến đò Kẻ Nính.
Do ảnh hưởng của đợt mưa lũ trong 2 năm 2022 và 2023 đã gây sạt lở phần đất đắp.
Mố cầu và làm sụt nghiêng thanh neo phải tuyến của mố M2.
Ngay sau sự cố, Ủy ban nhân dân huyện Quỳ Châu đã cấm đường, đặt biển cảnh báo.
Và thông báo cử người trực gác, cấm người và phương tiện lưu thông trên cầu.
Đồng thời báo cáo sự việc lên Ủy ban nhân dân tỉnh, Sở Giao thông Vận tải và các cơ quan đơn vị liên quan.
Cuối năm 2023, Ubnd huyện Quỳ Châu phê duyệt chủ trương đầu tư sửa chữa cầu treo Kẻ Nính.
Với giải pháp gia cố nền đường sau hai mố cầu, đắp đất mái ta luy âm khu vực mố M2.
Xây ụ bảo vệ cáp chủ. Tuy nhiên đến ngày 6 tháng 3, cây cầu bị đổ sập hoàn toàn.
Sáng ngày 24 tháng 4, Ban Khánh Tiết đình làng An Vĩnh, huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Cùng các tộc họ làng An Vĩnh tổ chức lễ khao lề thế lính Hoàng Sa.
Đây là lễ tri ân công đức của những hùng binh Hoàng Sa trong đội Hoàng Sa Bắc Hải năm xưa.
Đã vượt biển khơi, cắm dựng bia vĩnh hằng về chủ quyền biển đảo của Việt Nam đối với Hoàng Sa và Trường Sa.
Đây là hoạt động nằm trong khuôn khổ tuần lễ du lịch tỉnh Quảng Ngãi năm 2024.
Lễ khao lễ thế lính Hoàng Sa trên đảo Lý Sơn đã có từ.
Khoảng đầu thế kỷ thứ 17, khi các chúa Nguyễn thành lập đội Hoàng Sa gồm 70 dân đinh giỏi nghề đi biển.
Dương buồm vượt sóng ra khơi tìm kiếm hải vật, sản vật, đo đạc thủy trình, tuần phòng trên biển đảo.
Đồng thời cắm cột mốc, dựng bia chủ quyền ở Hoàng Sa và Trường Sa.
Dù biết đi là 9 phần chết một phần sống, thế nhưng thế hệ tổ tiên cha ông vẫn luôn đặt vận mệnh của đất nước lên trên tất cả.
Theo các nhà nghiên cứu, lễ khao lễ thế lính Hoàng Sa không chỉ có trên đảo Lý Sơn.
Ở các địa phương dọc theo bờ biển, những nơi có người đi Hoàng Sa Trường Sa đều có lễ khao lễ thế lính Hoàng Sa.
Tuy nhiên đến nay chỉ có Lý Sơn phục hồi, gìn giữ được lễ này một cách hoàn chỉnh, sinh động nhất.
Lý Sơn là cái nôi của những binh phu đi Hoàng Sa, Trường Sa ngày trước.
Nên người dân Lý Sơn gìn giữ lễ gần như nguyên vẹn, không bị đứt gãy.
Trước năm 2005, lễ chỉ tổ chức trong các dòng họ gia đình.
Thời gian sau được sự quan tâm của chính quyền địa phương, các cấp, các ngành.
Dựa trên chủ thể là bà con các họ tộc tại Lý Sơn.
Lễ được khôi phục quy mô hơn.
Lễ khao lễ thế lính Hoàng Sa như một mạch nối về chủ quyền biển đảo từ quá khứ đến hiện tại.
Là thông điệp truyền gửi về chủ quyền của Việt Nam đối với Hoàng Sa và Trường Sa.
Trở thành sợi dây trao truyền những kiến thức lịch sử về biển đảo quý báu cho người dân đất Việt.
Lễ khao lễ thế lính Hoàng Sa gồm phần lễ và phần hội.
Kết thúc phần tế lễ, tiếng ốc u được thổi lên từng hồi trầm hùng.
Hiệu lệnh trai tráng trong làng, rước mô hình 5 thuyền câu ra biển.
Tái hiện lại lễ tiễn đưa các hùng binh Hoàng Sa Bắc Hải năm xưa lên đường làm nhiệm vụ thiêng liêng với Tổ quốc.
Phần hội là cuộc đua thuyền truyền thống Tứ Linh, Long Lân Quy Phụng.
Tái hiện phần tuyển chọn những dân binh khỏe mạnh, giỏi nghề đi biển.
Sung vào đội Hoàng Sa Bắc Hải, làm nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo ở Hoàng Sa Trường Sa.
Với ý nghĩa và tầm quan trọng, tháng 4 năm 2000.
Lễ khao lễ thế lính Hoàng Sa được đưa vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Thưa quý vị, mới đây người đẹp Nam Em vừa công khai số dư tài khoản cá nhân trong livestream khiến khán giả bất ngờ.
Liệu đây có phải lý do khiến nam em và chồng sắp cưới chưa thực hiện lời hẹn làm đám cưới trong tháng 4?
Sau nhiều ồn ào phát ngôn trên mạng xã hội.
Hiện tại nam em cùng chồng sắp cưới đã chuyển lên Đà Lạt sống cuộc đời bình yên và bắt đầu livestream bán hàng.
Trong một phiên livestream, nam em đã tiết lộ rằng trong tài khoản của cô chỉ còn 700.000 đồng.
Nên cô không dám ra đường, bởi ra đường là phải có tiền.
Nam em cũng kể rằng chồng sắp cưới của cô đang là người kiếm tiền chính trong gia đình.
Hai vợ chồng sẽ tập trung bán hàng online để gây dựng kinh tế.
Nghe Nam Em tâm sự, netizen đoán rằng những ồn ào thời gian qua đã khiến Nam Em không còn nhận được nhiều lời mời tham dự sự kiện.
Đi hát hay đóng phim dẫn tới thu nhập giảm sút.
Trước đây khi công khai chồng sắp cưới thì nam em cũng đã khoe rằng cô sẽ làm đám cưới vào tháng 4.
Còn hiện giờ tháng 4 sắp trôi qua mà khán giả vẫn không thấy nam em nhắc gì tới hôn lễ.
Có lẽ cặp đôi đã quyết định rời ngày tổ chức đám cưới lại thời điểm khác khi cuộc sống và công việc đã ổn định hơn.
Tuy nhiên, khi xem các buổi livestream của nam em thì netizen vẫn thấy cô hành động kỳ lạ đến khó hiểu.
Chẳng hạn nam em ngồi sau một gốc cây và chơi trò ú ả với khán giả.
Cô còn cầm một vốc đất lên và giải thích rằng đụng vào đất cho tỉnh lại, chứ nay giờ tôi cười vô tri quá.
Nam em thậm chí còn thắc mắc có khi nào thần kinh mình không ổn định, có lúc nửa đêm ngồi dậy khóc. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.